Tại tượng đài Lý Thái Tổ, Hà Nội, lễ hội Pháp 2018 đã chính thức khai mạc.
Chương trình đã mang đến một không gian Paris đầy hoa lệ và náo nhiệt.
Giúp cho du khách trải nghiệm văn hóa nước Pháp ngay giữa lòng Hà Nội.
Lễ hội Pháp Balender and Franc do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cùng Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam tổ chức.
Đây là sự kiện kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Pháp và Việt Nam.
Cùng 5 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Balender and Frank cũng là sự kiện cuối cùng dành cho đông đảo công chúng.
Trong năm kỷ niệm kép hai nghìn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Đại sứ Pháp tại Việt Nam.
Cùng Bộ trưởng Bộ Y tế chủ trì khai mạc và cùng tham dự lễ thắp sáng cây thông lời hứa.
Cây thông được làm từ những chai nhựa tái chế.
Chứa đựng những lời ước nguyện sẽ được thắp sáng.
Mang đến thông điệp ý nghĩa về bảo vệ môi trường.
Hơn 30 tiết mục đặc sắc đã diễn ra trên sân khấu chính của đêm khai mạc.
Với nội dung phong phú từ trình diễn ca nhạc, múa, chiếu phim, quảng cáo.
Chương trình cũng có sự xuất hiện của nhiều nghệ sĩ.
Pháp và Việt Nam nổi tiếng nhằm kết nối văn hóa Pháp Việt Nam.
Tăng cường sự thấu hiểu và hướng đến tương lai. Khi mà mình được tham gia chương trình này thì mình rất là thích, bởi vì là dù sao mình cũng là một người mà học trong hệ Bilingue Francophonie từ lớp 1 đến tận lớp 12. Khi mà được hát một ca khúc Pháp ở giữa cái sân khấu, giữa một cái khung cảnh tuyệt vời như thế này thì mình cảm thấy như là mình đang
Lễ hội đã thực sự mang lại một không gian văn hóa hấp dẫn và đầy lý thú.
Mang đến cho người dân thủ đô cơ hội du ngoạn nước Pháp ngay tại Hà Nội.